Thưa quý vị, theo Sở Y tế Hà Nội cho biết từ 6 giờ đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, mùng 4 tháng.
Trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 24 ca nhiễm mới sars cov hai.
Trong đó có 16 ca tại cộng đồng và 8 ca tại khu cách ly.
Các ca mắc mới thuộc chùm ca bệnh, sàng lọc ho sốt là 4 ca, phát hiện qua ho sốt thứ phát 17 ca.
Chùm liên quan 90 Văn Miếu Đống Đa là 2 ca, chùm liên quan đến tỉnh Bắc Giang tại công ty CE là 1 ca.
Như vậy là cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 lần này.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, Hà Nội đã ghi nhận tổng số là 1.453 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 880 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 573 ca.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, theo cổng thông tin của thành phố, tính đến chiều ngày hôm qua mùng 3 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có 40.970.
Ca mắc covid mười chín được điều trị khỏi, chiếm hơn 40% bệnh nhân đang điều trị tại thành phố.
Trong những ngày qua, số bệnh nhân xuất viện ở các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Giao động từ khoảng 3.000 đến 4.000 người một ngày.
Sau khi xuất viện, các bệnh nhân này sẽ tiếp tục được lấy mẫu xét nghiệm COVID-19, theo dõi sức khỏe tại nhà.
hiện tp hcm có một hai mươi sáu bệnh nhân nặng đang thở máy và mười năm bệnh nhân can thiệp smo
Bệnh nhân nặng đang thở máy và 15 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Bắt đầu từ ngày hôm qua, mùng 3 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh bước vào đợt tiêm vaccine thứ 6.
Dự kiến sẽ kéo dài đến hết tháng 8 năm 2021.
Nếu lượng vaccine được cấp đầy đủ và đúng tiến độ.
Tp hcm sẽ cố gắng đạt mục tiêu là người từ 18 tuổi trở lên ở tp hcm.
Sẽ cơ bản được tiêm vaccine khoảng 7 triệu người.
Với hành vi chống người thi hành công vụ vào sáng ngày hôm nay.
Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã tạm giữ hình sự đối tượng Trần Thị Tuyền.
Tuổi, cư trú tại ấp Hòa Hưng 1, xã Hòa Lạc, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 3 tháng 8.
Tổ tuần tra kiểm soát cụm số 4, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã xử phạt ông Nguyễn Phú Cường, 50 tuổi, trú tại ấp Hòa Hưng 1, xã Hòa Lạc.
Vì không tuân thủ khi địa phương đang thực hiện chỉ thị 16.
Lúc này vợ của ông Cường là bà Trần Thị Tuyền.
Đã đi đến nơi lực lượng công an lập biên bản để chửi bới tổ tuần tra.
Mặc dù được lực lượng chức năng giải thích.
Nhưng bà Tuyền vẫn tiếp tục có những lời lẽ thô tục.
Khi tổ công tác yêu cầu cưỡng chế về trụ sở công an xã làm việc.
Thì bà Tuyền xông đến đánh một công an viên.
Nên tổ tuần tra khống chế đưa người phụ nữ này về trụ sở công an.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Tàng trữ trái phép một bánh heroin và 500 g ma túy đá.
Đối tượng Trần Văn Quang sinh năm 1996.
trú tại phường Đức Long, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bình Thuận bắt quả tang.
Vào khoảng 6 giờ ngày 4 tháng 8.
Tổ công tác của công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đã phát hiện đối tượng nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Nhưng khi phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng đã quăng xe máy bỏ chạy.
Vừa chạy, đối tượng vừa xé các túi nhỏ ni lông bên trong có chứa ma túy.
Và ném ma túy khắp nơi trên đường để phi tang vật chứng.
Chỉ sau ít phút bỏ chạy, đối tượng đã bị lực lượng công an khống chế.
Cơ quan công an đã thu giữ vật chứng.
Đồng thời lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Và đưa đối tượng về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an thành phố Vinh cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ hình sự ba đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và đây là ổ nhóm đã gây ra 35 vụ trộm xe máy.
Tại nhiều địa phương trong tỉnh Nghệ An và tỉnh Hà Tĩnh.
Bước đầu thì công an thành phố đã thu hồi 25 xe máy.
Trong đó có nhiều xe máy loại đắt tiền như Honda SH hay Exciter.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Hoàng Khắc Trường, Lê Văn Nho.
Đều trú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Trần Văn Lập trú tại phường Vinh Tân, tp Vinh.
Trong chuyên án này, Hoàng Khắc Trường là chủ mưu cầm đầu ổ nhóm trộm cắp tài sản.
Sau khi lấy trộm xe máy, Trường và đồng bọn đưa xe máy về cất giấu trong phòng trọ.
Do Trường thuê tại xã Nghi Kim, thành phố Vinh.
Do phòng trọ nhỏ.
Khoảng 10 m hai chỉ có thể chứa khoảng 6 xe máy.
Nên nhiều xe máy khác sau khi lấy trộm.
Trường yêu cầu đồng bọn cất tại bệnh viện trên địa bàn tp Vinh.
Đến thời điểm hiện tại, công an tp Vinh đã thu hồi 25 xe máy các loại.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng thừa nhận.
Đã gây ra 35 vụ trộm xe máy trên địa bàn tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Thưa quý vị, lợi dụng tình hình khó khăn trong mùa dịch bệnh.
Một nhóm đối tượng đã lừa đảo người dân với thủ đoạn.
Đóng tiền để đi xuất khẩu lao động.
Theo diện xin visa bảo lãnh tôn giáo.
Vừa qua thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Thân Thị Lý, 29 tuổi.
Trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo thông tin ban đầu của cơ quan chức năng.
Hiện có 140 người đã đóng tiền cho nhóm đối tượng.
Họ là những người từ nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Chủ yếu là các tỉnh miền Trung. Người ít.
Đồng, người nhiều thì gần 80 triệu đồng.
Người lao động sau khi nộp tiền được đưa đi khám sức khỏe.
dịch thuật hồ sơ đến đại sứ quán phỏng vấn.
Thậm chí còn nhận được thư mời từ phía nước ngoài.
Và visa đợi ngày lên đường. Thế nhưng toàn bộ số giấy tờ mà người lao động nhận được đều là giả. Mình yêu cầu là gửi các cái.

Khi mà mình hỏi là thế bây giờ đã có thư mời rồi.
Thì có hộ chiếu với cả có visa và có vé máy bay chưa?
Thì gửi hết.
Gửi đây là tên của những người này là đỗ visa để bay rồi.
Thậm chí còn chụp cả cái ảnh là ra sân bay tiễn cả lao động nữa.
Thế thì bắt đầu là lúc ý mới tin, bắt đầu mới gửi hồ sơ vào.
Điểm chung của những đối tượng trong đường dây lừa đảo xuất khẩu lao động.
Là tạo cho mình những vỏ bọc.
Còn ở vụ việc này thì đối tượng giới thiệu.
Mình có quen biết nhiều người có vị trí quan trọng trong các cơ quan nhà nước.
Có thể giúp người lao động đi sang nước ngoài.
Mặt khác, để tạo lòng tin cho khách hàng.
Đối tượng còn trực tiếp đưa người lao động đến sảnh tầng 1 Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam.
Rồi thuê một người đến gặp và phỏng vấn người lao động.
Đã đưa ra các hình thức như là khám sức khỏe.
Xử lý giấy tờ và làm vi bằng cho các bạn đấy.
Nên là các bạn đấy cũng có tìm hiểu và các bạn ấy đã tin tưởng vào lập trình thông tin.
Công ty em thì không có chức năng đưa người xuất khẩu lao động.
Nên là em đã tư vấn và đã chiếm đoạt hơn 6 tỷ đồng.
Theo tài liệu điều tra, Công ty cổ phần cung ứng nhân lực thương mại quốc tế toàn cầu.
Có ngành nghề kinh doanh, cung ứng, giới thiệu việc làm trong nước.
Không có giấy phép dịch vụ đưa người đi lao động nước ngoài.
Tháng 5 năm 2020, công ty đã dừng hoạt động do khó khăn.
Những ai đã đóng tiền cho công ty này đề nghị liên hệ với công an quận Nam Từ Liêm.
Để trình báo, cung cấp thông tin.
Cách thức hoạt động thì đối tượng là tạo ra một cái vỏ bọc.
Thì để tạo ra một cái niềm tin đối với các lao động.
Và đưa những cái giấy tờ giả như.
Visa hay là cái phiếu trình cục.
Để cho các lao động tin tưởng.
Thì các lao động đã tin tưởng thì trao cho cái đối tượng.
Số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Để đối tượng chiếm đoạt.
Hiện tại thì cơ quan điều tra đang tiến hành điều tra mở rộng.
Để xác minh những đối tượng có liên quan.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân.
Khi muốn tham gia đi xuất khẩu lao động.
Cần tìm hiểu rõ thông tin đơn vị tuyển dụng lao động.
Qua các kênh chính thống.
Để đối chiếu thông tin các công ty được cấp phép.
Tránh trở thành bị hại của các đối tượng lừa đảo.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất thương mại xuất nhập khẩu Thúy Anh.
Có địa chỉ tại ấp Đông Biên, xã Tân Đông.
huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với bốn đối tượng.
Bốn đối tượng này gồm Nguyễn Bá Huy.
Sinh năm 1972.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất thương mại xuất nhập khẩu Thúy Anh.
nguyễn tăng như sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
1985, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất thương mại xuất nhập khẩu Thúy Anh.
Nguyễn Văn Đại sinh năm 1990.
Là nhân viên quản lý kho.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất thương mại xuất nhập khẩu Thúy Anh.
Và Nguyễn Văn Út sinh năm 1965.
Là người vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Đi tiêu thụ.
Các đối tượng đều trú trên địa bàn.
Huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Trước đó cơ quan công an đã bắt giữ.
Xe ô tô tải vận chuyển 170,45 tấn đường cát.
Không có hóa đơn chứng từ nhập khẩu.
Có giá trị trên 3 tỷ đồng.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định.
Toàn bộ số đường cát trên.
Là của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất thương mại xuất nhập khẩu Thúy Anh.
Có nguồn gốc từ Campuchia.
Được nhập lậu vào Việt Nam.
Và Nguyễn Bá Huy có vai trò chính là.
Chủ sở hữu và chịu trách nhiệm chính.
Quyết định về mọi hoạt động của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại xuất nhập khẩu Thúy Anh.
Nguyễn Tăng Như và Nguyễn Văn Đại.
Là người thực hiện các thủ tục hải quan.
Thông quan hàng hóa.
Liên hệ mua bán vận chuyển đường cát.
Để đi tiêu thụ.
Nguyễn Văn Út là người vận chuyển đường cát nhập lậu.
Đi tiêu thụ.
Và hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Tây Ninh tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Cũng đang kiểm tra xác minh tin báo về tội phạm.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra tại km 20+600.
tỉnh lộ năm trăm tám mươi sáu
Thuộc địa phận xã Lìa, huyện Hướng Hóa.
Tỉnh Quảng Trị.
Vào khoảng 12 h 55 phút.
Tháng 4 năm 2021.
Qua kiểm tra xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định.
Hồ Văn Tạp sinh năm 2003.
Và Hồ Văn Tố.
Tên gọi khác là Ăn Hăm.
Sinh năm 1967.
Cùng chú tại Pả A Vong.
Huyện Sa Mùi, tỉnh Salavan, Lào là hai đối tượng.
Có liên quan trực tiếp đến vụ tai nạn giao thông nói trên.
Quá trình điều trị thương tích và cách ly y tế.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị.
Trong phòng chống dịch covid mười chín.
Hai đối tượng đều khai nhận tại bệnh án.
Là bản thân có hộ khẩu thường trú tại xã Lìa.
Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Để phục vụ công tác kiểm tra, xác minh.
Tố giác về tội phạm nêu trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Đề nghị ông Hồ Văn Tạp và ông Hồ Văn Tố.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Để làm việc.
Thời hạn một tháng kể từ khi có thông báo này.
Nếu ông Hồ Văn Tạp và ông Hồ Văn Tố.
Không đến làm việc.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Sẽ tiến hành giải quyết vụ việc.
Theo quy định của pháp luật.
Các cơ quan tổ chức và nhân dân.
Nếu biết được ông Hồ Văn Tạp và ông Hồ Văn Tố.
Đang ở đâu thì cung cấp thông tin.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Để phối hợp giải quyết.
Địa chỉ liên hệ.
Văn phòng Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Trị.
Km 2 quốc lộ 9.
Thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
số điện thoại liên hệ chín mươi bảy hai trăm ba mươi bốn ba nghìn bốn trăm năm mươi bảy
gặp điều tra viên nguyễn thành đạt
Gặp điều tra viên Nguyễn Thành Đạt.
Thêm gần 980.000 liều vaccine.
Sẽ được phân bổ cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và gần 700.000 liều cho thành phố Hà Nội.
Thông tin do Bộ Y tế cho biết.
Vào tối qua mùng 3 tháng 8.
Việt Nam vừa tiếp nhận.
Thêm gần 1,1 triệu liều vaccine.
Trong đó có 659.500 liều.
Mua từ AstraZeneca.
Thông qua VNVC.
Được phân bổ cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và gần 415.000 liều do chính phủ.
Vương quốc Anh và Bắc Ireland viện trợ.
Được phân bổ cho thành phố Hà Nội.
Trong ngày hôm qua mùng 3 tháng 8.
Bộ Y tế đã điều chỉnh quyết định về việc.
Phân bổ vaccine phòng covid mười chín đợt mười sáu.
Để phân bổ thêm cho thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng 319 liều.
Và thành phố Hà Nội tăng 284 liều.
Như vậy là trong 3 đợt phân bổ vaccine gần nhất.
Là đợt 16, 17 và 18.
Thành phố Hồ Chí Minh được cấp.
Và Hà Nội được cấp.
Gần 869 liều.
Đà Nẵng đang trải qua ngày thứ tư.
Áp dụng chỉ thị số 05 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Cách ly toàn xã hội.
Theo tinh thần chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tất cả các đơn vị của lực lượng công an.
Từ thành phố đến cơ sở.
Đều nỗ lực hết sức để ngăn chặn.
Được sự lây lan của dịch bệnh.
Thời tiết nắng nóng nhưng với sức trẻ.
Của lực lượng, sự nhiệt huyết vẫn vẹn nguyên.
Ngày cũng như đêm, những phòng tuyến.
Kiểm soát dịch bệnh vẫn được giữ vững.
Và cũng nhờ đó mà công tác phòng dịch.
Của thành phố Đà Nẵng đã có những tín hiệu tích cực.
Hơn một tháng nay, những chiến sĩ của công an.
Phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng vẫn đều đặn thực hiện.
Nghiêm chế độ trực chiến 100% quân số.
Anh em mỗi người một hoàn cảnh.
Đều có những lo lắng riêng.
Nhưng họ đều gác lại để tập trung.
Cho nhiệm vụ phòng chống dịch.
Khi có chỉ thị số 05, công an phường.
Đã bố trí quân số đều khắp tại các chốt kiểm soát.
hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ
Quản lý chặt số người ra vào địa bàn.
Buộc quay đầu xe với những trường hợp không cần thiết.
Số lượng người dân ra đường vì thế.
Cũng giảm đáng kể.
Ban chỉ huy công an phường cũng đã.
Quán triệt và đôn đốc nhắc nhở.
Cán bộ chiến sĩ thực hiện với tinh thần.
Trách nhiệm cao nhất.
Và cũng động viên anh em.
Chúng ta khắc phục những khó khăn.
Về cá nhân cũng như gia đình.
Để chúng ta hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ hạn chế thấp nhất và đến cái dịch.
Covid cũng như là chiến thắng dịch Covid.
Trong thời gian sắp đến.
Không chỉ tại các quận trung tâm thành phố.
Mà ở các địa phương xa xôi của huyện Hòa Vang.
Công tác tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm yêu cầu phòng dịch.
Luôn được cán bộ công an xã thực thi nghiêm túc.
Với địa bàn đồi núi khó khăn.
Công an xã Hòa Ninh vẫn đều đặn duy trì.
Tổ chức tuần tra lưu động.
Kịp thời nắm tình hình.
Nhắc nhở người dân thực hiện.
Nghiêm quy định của chỉ thị số 05.
Chị thấy những cái việc mà làm như vậy.
Vì càng ngày càng dịch bệnh.
Nên chị thấy làm như vậy.
Để mình chống dịch càng nhanh càng tốt.
Anh em làm việc là.
Tương đối là vất vả.
Tuy nhiên thì chỗ lãnh đạo cũng.
Động viên kịp thời về tinh thần.
Về vật chất để cố gắng.
Duy trì cái lịch trực tuần tra.
Kiểm soát cho đảm bảo.
Đặc biệt là vào ban đêm và các ngày nghỉ cuối tuần.
Để làm sao là cố gắng cùng.
Thành phố khống chế được cái.
Cái đợt dịch này.
Để chỉ thị số 05 phát huy được hiệu quả.
Các chốt kiểm soát đã làm việc hết năng suất.
Ngày cũng như đêm.
Bảo đảm quản lý chặt chẽ người và phương tiện qua chốt.
Việc bố trí tổ chức lực lượng.
Cũng được công an thành phố khảo sát.
Và điều chỉnh phù hợp.
Hơn 200 chốt điểm cố định.
Và gần 150 tổ tuần tra lưu động.
Với sự tham gia của những cán bộ chiến sĩ trẻ.
Đang góp phần giúp thành phố mạnh mẽ.
Vượt qua đại dịch.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Ngày hôm qua đã phát hiện một chiếc xe ô tô.
Chở 5 người từ các tỉnh Bắc Ninh, Quảng Ninh về.
Mà không xuất trình được phiếu.
Xét nghiệm covid 19 tại chốt số 1.
Cầu Xuân Phương ở phường Phúc Thắng.
Thành phố Phúc Yên.
Vào chiều ngày 3 tháng 8.
Tại chốt số 1 cầu Xuân Phương.
Lực lượng công an phát hiện xe ô tô.
Mang biển kiểm soát Hà Nội.
Do lái xe Nguyễn Ngọc Anh ở huyện Bình Xuyên.
Tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển.
Trên xe chở theo 5 người đều có hộ khẩu thường trú.
Tại các tỉnh Điện Biên, Hà Giang, làm việc tại các tỉnh.
Bắc Ninh, Quảng Ninh về.
Quá trình kiểm tra, các trường hợp trên không xuất trình.
Được giấy xét nghiệm covid mười chín.
Thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành.
Lập biên bản đối với lái xe.
Và tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng lực lượng y tế tổ chức xét nghiệm nhanh.
Cho chủ xe và năm trường hợp trên.
Kết quả các trường hợp đều âm tính với covid mười chín.
Hiện cán bộ chiến sĩ công an.
Vĩnh Phúc làm nhiệm vụ tại chốt số 1.
Cùng quân chúng nhân dân.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Thắng, thành phố Phúc Yên đã tổ chức quyên góp.
Và đưa 5 trường hợp trên.
Trở về địa phương.
Không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hàng nghìn bộ test nhanh nhập lậu đã bị đội cảnh sát.
Kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Phát hiện thu giữ trong sáng ngày hôm qua.
Đáng chú ý, đây không phải là vụ việc đầu tiên.
Bị phát hiện trong thời điểm dịch bệnh.
Đang rất phức tạp như hiện nay.
Đây không những là hành vi trục lợi từ dịch bệnh.
Mà còn gây khó khăn cho công tác chống dịch của cơ quan chức năng.
Khi lén lút buôn bán những thiết bị y tế.
Chưa qua kiểm định.
Cụ thể, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Việc chấp hành giãn cách xã hội.
Trên địa bàn phường Xuân Đỉnh.
Cơ quan công an đã phát hiện Phan Văn Tuấn.
Đang vận chuyển hai thùng xốp.
Bên trong có chứa hàng nghìn bộ test nhanh covid mười chín.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận.
Đã đặt mua số hàng trên từ Cộng hòa Liên bang Đức.
Sau đó vận chuyển lậu về Việt Nam.
Để bán kiếm lời.
Mỗi bộ test nhanh Tuấn nhập về với giá khoảng 200.000 đồng.
Sau đó giao bán lên mạng xã hội.
Với giá 405 đồng.
Như vậy, nếu bán chót lọt số hàng này ra thị trường.
Đối tượng có thể thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự.
Đáng chú ý khác.
Công an Lạng Sơn vừa phá chuyên án.
Đấu tranh làm rõ đường dây làm giả.
Hàng trăm giấy khám sức khỏe cho người có nhu cầu.
Đăng ký thi lấy giấy phép lái xe.
Tại Trung tâm Đào tạo và Sát hạch.
Lái xe mô tô Trường An, tỉnh Lạng Sơn.
Chín đối tượng đã bị bắt giữ.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Các đối tượng.
Lương Thị Thu, Dương Văn Tử.
Lê Lâm, Lô Văn Võ.
Cùng chú tỉnh Lạng Sơn đã câu kết.
Với các bác sĩ, nhân viên y tế của hai phòng khám.
Số 83 Tam Thanh.
Và số 257 Trần Đăng Ninh.
Phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Làm giả hơn 100 giấy khám sức khỏe.
Cho người đăng ký thi sát hạch giấy phép lái xe.
Mô tô hạng A1, A2.
Để trục lợi.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi làm việc.
Của các đối tượng, thu giữ nhiều tài liệu.
Vật chứng có liên quan. Hiện cơ quan an ninh.
Điều tra công an tỉnh đang hoàn thiện hồ sơ.
Để khởi tố 9 đối tượng trên. Đây là.
Vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Có tổ chức liên quan đến nội bộ cơ quan.
Nhà nước và hàng nghìn công dân ngoài xã hội.
Gây mất ổn định tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn.
Với hành vi cướp giật tài sản, Hoàng Tuấn Đạt.
Nhữ Văn Tùng và Nguyễn Thế Trinh.
Cùng chú tỉnh Hà Nam vừa bị công an.
Huyện Thanh Liêm tỉnh này ra.
Ra lệnh bắt giữ.
Và khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng khai nhận đã gây ra
Vụ cướp giật trên địa bàn huyện Thanh Liêm.
Sử dụng xe máy đi lòng vòng trên các tuyến đường.
Khi phát hiện thấy người dân sơ hở.
Nhất là phụ nữ thì chúng áp sát cướp tài sản.
Và khi chạy thoát.
Chúng thay biển số xe, quần áo để tránh bị.
Phát hiện qua camera an ninh.
Đặc biệt, các đối tượng chỉ lấy tiền và tài sản.
Có giá trị còn lại chúng tiêu hủy bằng cách.
Vứt các đồ vật cướp được xuống sông.
Hoặc bãi rác. Qua công tác điều tra.
Công an huyện Thanh Liêm cho biết nhóm đối tượng này.
Có nhiều tiền án tiền sự, mới ra tù.
Vào tháng 4, nay lại tiếp tục rủ.
Nhau phạm tội. Hiện cơ quan công an.
Đã thu giữ hai xe máy, năm điện thoại di động.
Và nhiều tăng vật liên quan đến vụ án.
Một thông tin mà người dân thủ đô cần lưu ý.
Bắt đầu từ hôm nay mùng 4 tháng 8.
Sẽ thi công dự án sửa chữa bảo đảm.
An toàn giao thông hầm Kim Liên.
Và đoạn hầm này sẽ bị cấm một chiều.
Cụ thể giai đoạn 1.
Từ hôm nay đến ngày 14 tháng 8.
Sẽ cấm các phương tiện lưu thông.
Theo hướng Đại Cồ Việt đi xã Đàn.
Hướng ngược lại các phương tiện lưu thông.
Qua hầm bình thường. Các đơn vị tổ chức.
Lắp đặt biển cảnh báo, biển chỉ dẫn.
Phân luồng từ xa để hướng dẫn.
Các phương tiện trên trục đường Đại Cổ Việt.
Bố trí lực lượng tổ chức cho các phương tiện.
Đi bên trên hầm theo đường Đại Cô Việt.
Xã đàn để đảm bảo an toàn giao thông.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Nguyễn Thành Phong, trưởng ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch covid mười chín tp hcm.
Vừa ký quyết định thành lập trung tâm.
Tiếp nhận và hỗ trợ hàng hóa thiết yếu.
Phục vụ người dân khó khăn bởi dịch bệnh covid mười chín.
Trung tâm có nhiệm vụ tiếp nhận.
Và quản lý các nguồn tài trợ hàng hóa.
Như lương thực thực phẩm ủng hộ.
Người dân có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh COVID-19 và lực lượng.
Tham gia thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời phối hợp với Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức.
Và quận huyện rà soát các khó khăn.
Và nhu cầu cần được hỗ trợ.
Của những người nghèo, cận nghèo, những người dân.
Gặp khó khăn do dịch bệnh covid mười chín.
Phải tạm thời nghỉ việc. Trung tâm phối hợp.
Với Sở Y tế rà soát các khó khăn.
Và nhu cầu cần được hỗ trợ của các bệnh nhân.
Đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế.
Tại các khu cách ly tập trung, bệnh viện.
Giã chiến, bệnh viện điều trị covid mười chín.
Bệnh viện hồi sức covid mười chín.
Để kịp thời điều phối nguồn hàng hóa.
Và vật tư y tế đến các đối tượng này.
Trung tâm cũng có trách nhiệm kiểm tra.
Giám sát việc điều phối, phân phối.
Nguồn hàng tài trợ đến các đối tượng theo nguyên tắc.
Đúng đối tượng và đúng nhu cầu.
Một doanh nghiệp tại thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị xử phạt tổng cộng 22 triệu năm.
Trăm nghìn đồng về hành vi cấp giấy.
Đi đường sai quy định cho người tham gia.
Giao thông trong thời gian giãn cách xã hội.
Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
triệu đồng đối với hợp tác xã.
Kinh doanh vận tải AHP chi nhánh.
Đà Nẵng và phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.
Một nhân viên của đơn vị này về hành vi.
Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức.
Có thẩm quyền. Trước đó vào ngày 2 tháng 8.
Lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện.
Và tạm giữ 7 giấy đi đường tham gia giao thông.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Do hợp tác xã nói trên ký và đóng dấu.
Gồm 6 giấy không ghi thông tin.
Và một giấy ghi tên người được cấp.
Nhưng không phải nhân viên của đơn vị này.
Liên quan đến công tác xử lý vi phạm các biện pháp.
Phòng chống dịch từ ngày 18 tháng 6 đến nay.
Đà Nẵng đã xử phạt.
Trường hợp vi phạm với tổng số tiền.
Hơn 1 tỷ đồng.
Thời gian gần đây, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội.
Liên tục phát hiện nhiều vụ việc mua bán.
Vận chuyển dụng cụ test nhanh covid mười chín.
Nhập lậu, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Ngay trong sáng qua, hàng nghìn.
Bộ test nhanh nhập lậu đã bị đội cảnh sát kinh tế.
Công an quận Bắc Từ Liêm phát hiện và thu giữ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát việc chấp hành.
Giãn cách xã hội trên địa bàn phường Xuân Đỉnh.
Cơ quan công an đã phát hiện đối tượng Phan Văn Tuấn.
Đang vận chuyển hai thùng xốp.
Bên trong có chứa hàng nghìn bộ test nhanh covid mười chín.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận.
Đã đặt mua số hàng này từ bên Đức.
Sau đó vận chuyển lậu về Việt Nam để bán kiếm lời.
Mỗi hộp test nhanh này.
Tuấn nhập về với giá khoảng 200.000 đồng.
Sau đó giao bán trên mạng xã hội với giá bốn.
mươi đồng. Nếu bán.
Chót lọt số hàng này ra thị trường, các đối tượng.
Có thể thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Đây không chỉ là hành vi trục lợi từ dịch bệnh.
mà còn gây khó khăn cho công tác chống dịch.
Của cơ quan chức năng khi lén lút buôn bán.
Những thiết bị y tế chưa qua kiểm định.
Trong những ngày qua, nhiều người dân.
Vì quá lo lắng trước diễn biến phức tạp.
Của dịch bệnh Covid-19 nên đã đổ xô.
Đi mua các thiết bị y tế tích trữ trong nhà.
Điều này khiến cho giá các sản phẩm.
Vô tình bị đẩy lên cao và máy đo.
Nồng độ oxy trong máu cũng không ngoại lệ.
Phố Phương Mai, nơi tập trung.
Nhiều cửa hàng kinh doanh các thiết bị y tế.
Trên địa bàn Hà Nội. Tại đây.
Các chủ hộ kinh doanh cho biết do nhu cầu.
Của người dân tăng đột biến nên cửa hàng.
Cũng nhập về nhiều loại máy hơn.
Đa dạng chủng loại với nhiều mức giá.
Chênh lệch khác nhau.
Có rẻ nhất là 250.000 ạ. Cái này là của gì? Trung Quốc thôi ạ. Trung Quốc à? Còn có hàng tốt hơn của nó là 950. Có hai loại này à? Còn có loại của Đức nữa là 1,7 triệu.
Thế à?
Trên các hội nhóm, chợ mạng, máy đo.
Nồng độ oxy trong máu SpO2.
Cũng đang được chào bán khá sôi động.
Với lượng truy cập tìm mua lớn.
Theo các bác sĩ, nguyên nhân thời gian gần đây.
Người dân có nhu cầu tích trữ sử dụng sản phẩm.
Là do thiết bị này khá hữu ích.
Trong việc theo dõi sức khỏe tại nhà.
Đối với những người thuộc diện F và F1.
Đối với cá nhân ở nhà.
Rõ ràng thì.
Dùng nó cũng sẽ giúp cho.
Chúng ta đánh giá được.
Nồng độ oxy cũng nhưng mà mình phải biết được.
Cái chỉ số bình thường mà lúc nào.
Là nguy cơ báo động.
Để mà chúng ta.
Để mà báo cho.
Hệ thống y tế cũng như là thầy thuốc.
Mình nên đến bệnh viện để mà.
Được điều trị.
Mặc dù là một sản phẩm y tế.
Phổ thông. Tuy nhiên, nhiều chủ cửa hàng.
Kinh doanh thiết bị y tế cũng cảnh báo.
Người dân cần cẩn trọng kiểm tra.
Kỹ máy, bởi nếu không có thể mua đắt.
Hoặc mua phải hàng giả, hàng nhái.
Cùng một sản phẩm nhưng giá trên.
Các trang lại được giao bán hoàn toàn khác nhau.
Với số tiền tranh lệch không phải là nhỏ.
Trên mạng người ta quảng cáo những.
Cái sản phẩm nó rất là ít tiền.
một hai trăm linh nghìn cũng có những người khách người ta đến đây
Người ta hỏi những cái loại rẻ tiền như thế.
Nhưng mà ở đây tôi thực sự chưa bán bao giờ.
Những cái loại rẻ tiền như thế vì.
Chắc chắn là chất lượng.
Nó sẽ đi với giá thành. Nếu mà.
Những hàng rẻ tiền thì mọi người.
Cũng không nên mua vì là có thể là.
Nó sẽ hỏng ngay hoặc là nó đo.
Nó không chính xác, tốt nhất là nên mua.
Những cái hàng mà có hãng người ta đảm bảo.
Cho mình, có bảo hành cho mình.
Yên tâm nhé.
Chủ động bảo vệ sức khỏe của bản thân là điều.
Cần thiết. Dù vậy, việc người dân.
Mua, dự trữ thiết bị y tế.
Sẽ không quan trọng bằng việc chấp hành.
Nguyên tắc 5K và tiêm vaccine.
Phòng dịch. Đây mới chính là chìa khóa.
Để phòng chống đẩy lùi dịch bệnh.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Bình.
Vừa phối hợp với công an huyện Yên Mô.
Tiến hành kiểm tra phát hiện nhiều hàng hóa.
Nhập lậu trị giá khoảng 2 tỷ đồng.
Tại khu Tân Kỳ, Đồng Nuốn, xã Yên Tử.
Huyện Yên Mô.
Kho hàng này do Lê Thanh Bình trú tại xã Yên Phong.
Huyện Yên Mô làm chủ. Quá trình kiểm tra.
Phát hiện tại kho hàng có 100.000 chiếc khẩu trang.
Và hơn 10 tấn hàng hóa các loại.
Gồm hàng nghìn chiếc quần áo, hơn hai.
lọ vitamin e hơn hai.
Chai mỹ phẩm và nhiều loại hàng hóa khác.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng giá trị hàng hóa khoảng 2 tỷ đồng.
Bình khai nhận số hàng hóa trên.
Tại nhiều công ty và các chợ đầu mối.
Ở thành phố Hà Nội về tập kết tại kho.
Để bán hàng online. Hiện phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định tạm giữ.
Số hàng hóa trên để xác minh làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
7 tháng, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu.
Hàng nông lâm thủy sản cả nước ước đạt.
Trên 53,2 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó xuất khẩu ước đạt 28,6 tỷ usd.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Nhập khẩu ước khoảng 24,7 tỷ usd.
Như vậy giá trị xuất siêu đạt khoảng
tỷ đô la Mỹ.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Cụ thể 7 tháng, xuất khẩu nhóm nông sản chính.
Ước đạt trên 12,2 tỷ usd.
tăng trên mười năm
Lâm sản chính đạt khoảng 10,2 tỷ usd.
Thủy sản đạt trên 4,9 tỷ usd.
Chăn nuôi ước đạt 254 triệu đô la Mỹ.
Trong 7 tháng, nhiều sản phẩm.
Nhóm sản phẩm có giá trị xuất khẩu tăng.
Như cao su, nhóm hàng rau quả, hồ tiêu.
Hạt điều, sắn và sản phẩm từ sắn.
Sản phẩm chăn nuôi, cá cha, tôm.
Sản phẩm gỗ, mây tre.
Cói thảm, quế.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia thì dịch Covid-19.
Dần được khống chế tại Mỹ.
Và các nước châu Âu khi đã có vaccine.
Điều này đang tạo ra sự phục hồi cho thị trường.
Và sẽ là cơ hội lớn để hàng Việt.
Tiếp cận những quốc gia này.
Việc cần làm của doanh nghiệp là đón đầu.
Xu thế tiêu dùng bằng cách nâng cao.
Chất lượng sản phẩm xuất khẩu.
Bao gồm truy xuất nguồn gốc, trách nhiệm xã hội.
Cũng như việc bảo vệ môi trường.
Kể từ tháng 5 năm 2021 tới nay.
Giá trị xuất khẩu hàng Việt.
Đi các thị trường.
Đã dần được hồi phục.
Đặc biệt là tại Mỹ và EU.
Đối với doanh nghiệp này cũng vậy.
Chính ngạch các mặt hàng thủ công mỹ nghệ.
Từ tháng 5 đến nay.
Đã bắt đầu có dấu hiệu của sự chuyển động.
Một người thợ giỏi.
Hàng xuất khẩu.
Của những cái nước xung quanh.
Mà có cùng với cái mặt hàng hoặc loại hàng.
Thì chúng ta.
Thì do là.
Đại dịch của họ bị ảnh hưởng nhiều hơn.
Nên họ bị gãy đơn.
Nên là nhiều nhà thương mại.
Lại sang Việt Nam để nhập hàng.
Hoặc thay đổi.
Cái loại hàng, chủng hàng.
Thế nên chúng ta trong rất nhiều.
Những sản phẩm thủ công mỹ nghệ.
Thì bây giờ trở thành là cháy hàng.
Thì họ chuyển từ những cái đơn hàng.
Mà làm từ những cái vật liệu.
Sang thành những vật liệu mới như chuối.
Thì đấy là một cái lợi.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan, 6 tháng đầu năm 2021, xuất khẩu gỗ đạt 6,63 tỷ đô la Mỹ.

tăng mạnh sáu mươi hai
so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi
Xuất khẩu thủy sản Việt Nam sang EU.
Tháng 6 tiếp tục tăng.
30%, đạt gần 95 triệu đô la Mỹ.
Đây chỉ là hai trong số nhiều ngành hàng.
Xuất khẩu Việt Nam.
Có được các chỉ số lạc quan.
Rõ ràng là việc triển khai nhanh và rộng.
Chiến dịch tiêm phòng vaccine.
Cùng với gói kích thích kinh tế kịp thời.
Đã mang lại động lực.
Để nhu cầu tiêu thụ các loại mặt hàng trên.
Của các nước đều hồi phục nhanh chóng.
Điều đó giúp cho việc.
Nam có cơ hội để xuất khẩu vào các thị trường trên thế giới.
Chúng tôi đang hướng tới những sản phẩm là.
Thân thiện với môi trường.
Là những sản phẩm được làm từ nguyên liệu.
Tự nhiên và mang tính chất bền vững.
Và nó thân thiện.
Và an toàn cho các người sử dụng.
Đây là một cái sản phẩm xu hướng.
Của thế giới.
Tôi cũng rất mong muốn được là.
Ở thị trường Việt Nam.
Cũng được mọi người.
Người tiêu dùng họ hãy hướng tới.
Những cái sản phẩm mà thân thiện.
Để chúng ta có một cái.
Giá trị bền vững.
Trong cái việc tiêu dùng.
Phẩm của tôi đến tới những thị trường như là thị trường Mỹ, thị trường EU.
Thị trường Nhật Bản.
Thị trường Hàn Quốc.
Mặc dù kinh tế Việt Nam.
Sáu tháng đầu năm nay tuy còn nhiều khó khăn.
Nhưng không phải không có những điểm sáng.
Sự trợ giúp từ chính phủ.
Cùng với các gói hỗ trợ kinh tế.
Và an sinh xã hội đã góp phần.
Làm cho các doanh nghiệp cũng như các công nhân lao động.
Bớt đi phần nào những lo lắng.
Đang hiện hữu.
Sản phẩm này.
Chuẩn bị là xuất sang.
Trong ngoài nước ngoài.
Sản phẩm xanh sạch đẹp này.
Còn xuất sang nhiều các nước.
Châu Á nữa.
Các chính quyền trong địa phương và.
Trong thôn và ngoài xã này.
Tạo điều kiện cho chị em có công ăn việc làm.
Cái tơ này.
Chúng tôi sản xuất ra.
Đan mũ này, đan rành này, đan giỏ.
Đan ghế này, nói chung đan thảm này.
Mới đầu là chúng tôi làm là công việc.
Nó cũng rất vất vả.
Thế nhưng mà chúng tôi vì.
Làm cho môi trường xanh sạch đẹp.
Thì chúng tôi cũng cố gắng để làm cho nó.
Để phục vụ tất cả các nước ạ.
Mặc dù nhu cầu thị trường đang phát đi những tín hiệu lạc quan.
Song có một số thay đổi.
Trong xu hướng tiêu dùng mà doanh nghiệp Việt phải chú trọng.
Sau cú sốc covid mười chín.
thì người tiêu dùng tại EU và Mỹ.
Ngày càng quan tâm đến yếu tố bảo vệ môi trường.
Truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Cũng như vấn đề liên quan đến an toàn nâng cao sức khỏe.
Do vậy, để đón đầu cơ hội thị trường.
Hậu Covid-19 thì doanh nghiệp Việt Nam.
Có rất nhiều việc phải làm. Hợp tác xã đang đầu tư công nghệ coi như thế là máy móc để cao nhất để coi như thế là cho công nghệ đạt tiêu chuẩn để xuất trong nội địa và cũng như là ra.
Hiện thì xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam.
Qua các thị trường như EU hay Mỹ.
Dần hồi phục trong mấy tháng trở lại đây.
Cụ thể tại EU trong 6 tháng đầu năm 2000.
Tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa.
Của Việt Nam tăng 18.
So với cùng kỳ năm 2020.
Đây được cho là kết quả của việc doanh nghiệp.
Nhanh chóng tiếp cận và tận dụng tốt cơ hội.
Từ Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA.
Các mặt hàng tăng trưởng mạnh.
Gồm đồ gỗ, mỹ nghệ, thủy sản, dệt may.
Các cái sản phẩm này nó đi được ra thị trường nước ngoài.
Thì thứ nhất là chúng ta phải xây dựng.
Cái truy xuất nguồn gốc.
Thứ hai là cải tiến các công nghệ.
Để mình làm ra các sản phẩm.
Rất là sạch, hữu cơ.
Đạt những cái tiêu chuẩn của quốc tế.
Người ta đặt ra.
Đón đầu cơ hội xuất khẩu.
Vượt lên trên những thách thức.
Điều này đã và đang tạo ra những gam màu tươi sáng.
Cho xuất khẩu các loại hàng hóa của Việt Nam.
Trong 6 tháng đầu năm.
Cũng như các năm tiếp tới.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Và xin kính chào tạm biệt.